Thưa quý vị, xã Hòa Tiến, huyện Crong Park vừa xôn xao trước vụ án là chồng đánh vợ tử vong vì ghen tuông.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt tạm giam Lê Duy Linh là hung thủ gây ra vụ án.
Đáng chú ý, Linh đã có 4 tiền án, vừa cai nghiện trở về nhà.
Lê Duy Linh trú tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày.
Thì cho đến đêm ngày 28 tháng 8, khi thấy vợ đang nhắn tin với người khác, Linh đã ghen tuông.
Nên dùng tay chân đánh liên tục vào đầu khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu, thế nhưng do chấn thương quá nặng cho nên đến ngày 5 tháng 9 vợ Linh đã tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng này theo đúng quy định của pháp luật.